Ngày 29 tháng 5, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã đến thăm và làm việc tại trường chính trị Hoàng Đình Dông.
Tỉnh Cao Bằng về công tác nâng cao chất lượng đào tạo, bồi dưỡng học viên.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng biểu dương những kết quả trường chính trị Hoàng Đình Giong đã làm được thời gian qua.
Nhấn mạnh, nhà trường cần tiếp tục bồi dưỡng nâng cao năng lực trình độ giảng viên, bổ sung kiến thức mới.
Đưa ra những giải pháp giải quyết những vấn đề nảy sinh từ thực tiễn, chú ý đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin vào giảng dạy.
Để nâng cao chất lượng đào tạo cán bộ công chức viên chức phục vụ yêu cầu thực tiễn của tỉnh.
Trước đó, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng và đoàn công tác đã đến thăm và tặng 100 suất quà cho 100 hộ nghèo tại huyện Hà Quảng.
Đồng thời ủy quyền cho tỉnh Cao Bằng tặng 300 xuất quà cho người nghèo tại ba huyện Nguyên Bình, Bảo Lạc, Bảo Lâm.
Dâng hương tại đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh và tham quan khu di tích quốc gia đặc biệt Pác Bó, tưởng nhớ công ơn của vị cha già dân tộc đã dành cả cuộc đời cho sự nghiệp cách mạng nước nhà.